Nhằm trao đổi phối hợp về công tác thể dục thể thao giữa Bộ Công an và Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội, Bộ Công an đã có buổi làm việc với Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch về công tác thể dục thể thao.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đồng chí Nguyễn Văn Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Chủ trì buổi làm việc.
Tham dự buổi làm việc có Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Lãnh đạo Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, lãnh đạo Bộ Công an.
Đại diện lãnh đạo một số đơn vị của Bộ Công an, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Tại buổi làm việc, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị các đại biểu Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch.
Phối hợp tham gia một số ý kiến trọng tâm nhằm phát triển thể thao công an nhân dân.
Trong đó tập trung vào các nội dung định hướng về công tác đầu tư phát triển các môn thể thao Olympic cơ bản.
Định hình các nhóm môn thể thao, nội dung thế mạnh phù hợp với lực lượng công an nhân dân.
Xu hướng chuyên nghiệp hóa thể thao thành tích cao.
Trước mắt là chuẩn bị cho các vận động viên công an nhân dân tham gia SEA Games 32 sắp tới tại Campuchia.
Tại buổi làm việc, các đại biểu đã trao đổi đề xuất các giải pháp để tháo gỡ khó khăn vướng mắc.
Trong công tác đào tạo, huấn luyện thể thao trong công an nhân dân.
Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch Nguyễn Văn Hùng nhấn mạnh sẽ chỉ đạo các đơn vị liên quan.
Phối hợp với Bộ Công an trong công tác đào tạo, huấn luyện vận động viên cũng như huấn luyện viên.
Nhằm nâng cao thành tích trong các cuộc thi trong nước, khu vực cũng như quốc tế.
Tại buổi làm việc, Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trưởng ban vận động thành lập Hiệp hội Thể thao Công an Nhân dân đã chia sẻ khái quát dự thảo đề án.
Về việc thành lập Hiệp hội Thể thao Công an Nhân dân, phương hướng hoạt động của hiệp hội.
Đề nghị các thành viên đóng góp ý kiến, nghiên cứu xây dựng, hoàn thiện dự thảo, hoàn thiện các hồ sơ.
Thủ tục, đảm bảo bám sát chủ trương, đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Về thể dục, thể thao và tổ chức, hoạt động và quản lý hội, báo cáo Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương.
Đồng thời mong muốn các đồng chí lãnh đạo Bộ Nội vụ, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Và các đơn vị chức năng quan tâm, góp ý trong quá trình triển khai thành lập và phát triển hiệp hội.